Là địa phương chịu ảnh hưởng từ mưa lũ, hàng ngàn hộ dân tỉnh Quảng Bình sống trong cảnh ngập lụt và chia cắt.
Ngành điện lực Quảng Bình đang dồn sức bố trí nhân lực, vật tư, phương tiện để nước rút đến đâu.
Kiểm tra khôi phục cấp điện đến đó cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác khắc phục đã gần như được hoàn tất.
Trong vài ngày tới, điện lực sẽ đóng điện 100% cho nhân dân để bà con yên tâm ổn định cuộc sống.
Huyện Minh Hóa là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Ngay sau khi nước bắt đầu rút, người dân cũng khẩn trương dọn dẹp nhà cửa.
Với phương châm nước rút tới đâu dọn tới đó, cùng với nỗ lực khắc phục hậu quả lũ lụt của người dân.
Công ty điện lực Quảng Bình cũng đã huy động toàn bộ nhân lực để sửa chữa.
Khắc phục lưới điện phục vụ sinh hoạt sản xuất cho người dân sớm nhất.
Nói chung là điện đài thì chưa kiểm tra được, còn cũng như các bên điện lực, các anh thợ bên điện lực kiểm tra để dùng để có điện khắc phục, có điện để cho phục vụ cho bà con để mà rửa ráy với để sinh hoạt tạm thời đã. Theo thống kê, mưa lũ kéo dài đã làm ảnh hưởng đến 237 trạm biến áp bị mất điện.
Gây gián đoạn cung cấp điện cho gần 40 khách hàng trên toàn tỉnh.
Hiện nay vẫn còn gần 1.000 khách hàng tại vùng rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Còn một số xã vẫn đang bị ngập sâu và chia cắt nên chưa thể đến kiểm tra sửa chữa được.
Công ty Điện lực Quảng Bình luôn luôn ứng trực sẵn sàng 24/24.
Và sau khi những khu vực nào mà nước rút thì chúng tôi ngay lập tức triển khai quân.
Đến tại cái địa điểm đó để thông báo an toàn cho người dân.
Và sau khi kiểm tra hệ thống lưới điện an toàn để khôi phục cấp điện trở lại cho nhân dân một cách sớm nhất.
Nhằm hạn chế tối đa cái thiệt hại do mất điện gây ra đối với bà con nhân dân.
Đến sáng ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh Quảng Bình vẫn còn 20 trạm biến áp với gần 2.500 khách hàng chưa đóng điện được.
Hiện ngành điện tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương xử lý sự cố điện do mưa lũ.
Khôi phục cấp điện cho khách hàng trong thời gian sớm nhất có thể.
Để giúp người dân ổn định cuộc sống và phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất.